Tại Hà Nam, nhiều địa phương đang quá tải trong việc bố trí điểm chôn hủy lợn dịch.
Dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã được hơn 2 tháng.
Và đã có đến 70 xã, phường, thị trấn tại 6 trên 6 huyện, thành phố có dịch.
Tổng số lợn bệnh phải tiêu hủy thời gian qua đã lên trên 20 con.
Mỗi ngày có đến hàng chục tấn lợn bệnh phải tiêu hủy trên địa bàn tỉnh.
Bởi vậy việc tìm, bố trí thêm điểm chôn hủy lợn bị bệnh dịch theo đúng quy định.
Để bảo đảm môi trường và không phát tán bệnh của các xã đang gặp khó khăn do quỹ đất có hạn.
Giải pháp vận chuyển ra khu vực khác đã được tính đến.
Nhưng như vậy rất dễ gặp phải sự phản đối của người dân khu vực chôn hủy vì sẽ dễ lây lan dịch bệnh.